Bệnh nhân NTC mười năm tuổi ở Gia Lâm, Hà Nội, bị lõm ngực bẩm sinh nhưng chưa điều trị.
Gần đây cháu NTC có triệu chứng đau tức ngực khi gắng sức hoạt động thể lực nhiều và tình trạng xương ức lõm sâu.
Gia đình đưa cháu tới Bệnh viện Đa khoa Đức Giang, Hà Nội thăm khám chuyên khoa lồng ngực mạch máu.
Kết quả chụp cho thấy bệnh nhân bị lõm ngực lệch tâm phải, chèn ép lên tim và phổi khiến cho bệnh nhân dễ mệt.
Hạn chế vận động thể lực, bị suy dinh dưỡng, cong vẹo cột sống.
Bệnh nhân được chẩn đoán lõm ngực bẩm sinh thể nặng, có chỉ định phẫu thuật chỉnh hình lồng ngực, nâng xương ức bằng thanh nút.
Bác sĩ Nguyễn Văn Lâm, khoa ngoại tổng hợp, Bệnh viện Đa khoa Đức Giang cho biết.
Các bác sĩ tiến hành phẫu thuật cho bệnh nhân bằng phương pháp nút.
Phẫu thuật viên đã tiến hành mở nhỏ khoang liên sườn hai bên dưới sự hướng dẫn của phẫu thuật nội soi lồng ngực để đặt thanh nút nâng xương ức.
Phẫu thuật đã được thực hiện qua một camera nội soi, giúp quan sát chính xác vị trí đặt thanh và đảm bảo an toàn trong quá trình phẫu thuật.
Nhất là các trường hợp có tổn thương dính phổi trước đó.
Theo các bác sĩ, phẫu thuật đút có nội soi chỉnh hình lõm ngực bẩm sinh là một phẫu thuật ít xâm lấn, ít mất máu và thời gian phục hồi sớm.
Các bác sĩ rạch vết mổ nhỏ ở hai bên thành ngực.
Một hoặc hai thanh nâng ngực bằng kim loại thường bằng titan được luôn đặt vào mặt sau xương ức bị lõm để nâng xương ức lên.
Trong một số trường hợp lõm ngực nhiều, trẻ cần phải sử dụng nhiều thanh nâng ngực hơn.
Sau khoảng 2 đến 2,5 năm thì có thể tháo bỏ thanh nâng ngực.
Kỹ thuật này được thực hiện thường quy tại khoa phẫu thuật tim mạch và lồng ngực tại các bệnh viện.
Mỗi năm, tại khoa này đã tiếp nhận và phẫu thuật cho khoảng 50 70 em trong độ tuổi từ 4 đến.
25 tuổi, giúp các em lấy lại sự tự tin trong cuộc sống, lao động và học tập.
Các bác sĩ cho biết thêm, lõm ngực bẩm sinh là bất thường phổ biến của thành ngực.
Thành ngực bị lõm ở bên trong nên còn gọi là ngực phễu.
Bệnh thường không gây ra các triệu chứng đáng kể đối với người bệnh.
Tuy nhiên, nếu bệnh gây ra các triệu chứng, bạn có thể cần phải phẫu thuật.
Hiện nay, phẫu thuật sửa chữa lõm ngực bẩm sinh sẽ mang lại kết quả rất tốt.
Tập thở và vận động thường xuyên vừa sức là một phương pháp điều trị được khuyến cáo quản lý tốt triệu chứng.
Nếu bạn không muốn phải phẫu thuật. Lõm ngực bẩm sinh là một biến dạng lông ngực bẩm sinh.
Do sự phát triển bất thường của một số xương sườn và xương ức làm cho lồng ngực bị lõm xuống.
Bệnh gây chèn ép tim phổi, gây đau ngực khi gắng sức và ảnh hưởng đến thẩm mỹ khiến người bệnh mất đi sự tự tin.
Chia sẻ về căn bệnh này, bác sĩ nội trú Dương Xuân Phương, trưởng khoa phẫu thuật tim mạch lồng ngực, Bệnh viện Đa khoa tỉnh Phú Thọ cho biết. Lý lõm lồng ngực bẩm sinh.
Vì là bẩm sinh cho nên là thông thường ấy thì bố mẹ của trẻ là cái người mà chăm sóc trẻ từ bé.
Là người mà phát hiện ra cái tình trạng có lõm lồng ngực của trẻ đầu tiên.
Với các cái đặc điểm của trẻ là có lõm lồng ngực ở phía trước, có thể là lõm ở chính giữa.
Hoặc là lõm lệch sang một bên, bên phải hoặc bên trái.
Và thông thường thì bố mẹ sẽ phát hiện ra trẻ có lõm lồng ngực từ lứa tuổi từ 1 tuổi trở lên.
Bởi vì là khi đó thì cái xương bắt đầu phát triển.
Còn khi mà trẻ đã được đưa đến các cơ sở y tế để khám.
Thì các bác sĩ ngoài việc khám, quan sát trên cái hình thể của trẻ là có lõm lồng ngực.
Mà cái vị trí lõm như thế nào, mức độ lõm ra sao và cái dạng lõm, ví dụ như là lõm đồng tâm hay lõm lệch tâm.
Ngoài cái việc mà quan sát đó thì bác sĩ còn cho chỉ định làm thêm một số cái cận lâm sàng.
À vâng. Cái biến chứng hoặc là những cái ảnh hưởng của lõm lồng ngực gây ra đối với trẻ.
Thì người ta thấy rằng có khoảng 15% các cái trẻ có lõm lồng ngực bẩm sinh.
Thì cái tư thế đi của trẻ thường là đi gập người về phía trước.
Và có ảnh hưởng đến cái cột sống của trẻ.
Người ta thấy là 15% là có kèm theo cái gù vẹo cột sống.
Những cái ảnh hưởng quan trọng hơn.
Đó là cái ảnh hưởng nó khi mà cái xương ức, lồng ngực nó lõm lại.
Thì nó đè ép vào tim, vào phổi ở phía bên trong.
Thì khi đó là trẻ trẻ sẽ bị về phổi thì sẽ hạn chế cái việc thở, hạn chế hô hấp.
Mà thường xuyên có cái viêm phổi.
Về tim thì thông thường là trẻ nhịp tim sẽ nhanh.
Nhanh hơn so với trẻ bình thường cùng lứa tuổi.
Và cái khi mà trẻ tham gia các hoạt động thể lực, ví dụ chạy, nhảy nhiều.
Thì trẻ rất là nhanh mệt và tức ngực.
Áp lực ở đó.
Theo y văn trên thế giới.
Thì người ta khuyên rằng nên phẫu thuật cho trẻ ở trước tuổi dậy thì.
Và cái lứa tuổi phù hợp nhất để phẫu thuật và an toàn nhất.
Thì người ta khuyến cáo là từ 8 đến 14 tuổi.
Theo các bác sĩ, lõm ngực bẩm sinh là bất thường phổ biến của thành ngực.
Thành ngực bị lõm vào bên trong nên còn gọi là ngực phễu.
Bệnh thường không gây ra triệu chứng đáng kể đối với người bệnh.
Tuy nhiên, nếu bệnh gây ra các triệu chứng, bạn có thể cần phải phẫu thuật.
Hiện nay, phẫu thuật để sửa chữa ngực lõm thường mang lại kết quả tốt.
Tập thở và vận động thường xuyên, vừa sức là phương pháp điều trị được khuyến cáo.
Nhằm quản lý tốt triệu chứng nếu như bạn không muốn phẫu thuật.
Khoảng 95% các dị tật ngực bẩm sinh là do biến dạng ngực.
Trong đó ngực lõm là rất phổ biến.
Bệnh lõm ngực bẩm sinh hay còn gọi là bệnh ngực phễu là tình trạng xương sườn.
Xương ức phát triển vào quá khiến cho ngực bị lõm rõ rệt.
Đây là một dị dạng bẩm sinh ngực phát hiện ở trẻ mới sinh ra.
Tuy nhiên thì được chú ý hơn ở tuổi thanh thiếu niên.
Những dấu hiệu và triệu chứng của lóng ngực bẩm sinh bao gồm.
Dấu hiệu rõ nhất của bệnh đó là thành ngực bị lõm vào bên trong.
Thay vì ngực phẳng hoặc phơi phồng da.
Lõm ngực bẩm sinh ở trẻ em, các triệu chứng lõm ngực ở trẻ bao gồm.
Bụng to và tròn, vai hơi tròn, xương sườn hơi dốc.
Một số trẻ bị lõm ngực bẩm sinh có các bệnh lý thường tiềm ẩn khác đi kèm như.
Vẹo cột sống. Hội chứng Marfan là một rối loạn di truyền mô liên kết.
Gây gián đoạn phát triển cơ quan.
Hội chứng Poland là một dị tật bẩm sinh gây dị dạng ở thành ngực.
Vú và tay cùng bên.
Bên cạnh đó, có thể mắc hội chứng khác như loạn dưỡng cơ là bệnh lý di truyền.
Gây yếu cơ, lâu dần sẽ bị teo cơ.
Bệnh xương thủy tinh, bệnh xương bất toàn, bệnh di truyền về xương hiếm gặp.
Cơ quan sẽ bị tổn thương do sợi collagen làm trong xương giòn và dễ gây hơn những người bình thường.
Ngoài biến dạng về hình dáng của lồng ngực, bệnh có thể gây ra các triệu chứng khác do xương bị đè ép.
Lên cơ quan bên trong lồng ngực như tim và phổi, gây ra rối loạn nhịp tim, khả năng vận động kém.
So với bạn cùng trang lứa, khó thở, mệt mỏi không rõ nguyên nhân.
Nếu bạn bị lõm ngực bẩm sinh ở mức độ nặng, bạn có thể có những triệu chứng như khó thở và đau ngực.
Khi bạn càng lớn tuổi, tình trạng lồng ngực sẽ ngày càng trở nên nặng hơn, dù đa số mọi người thường phải phẫu thuật để điều trị.
Tác động của lõm ngực bẩm sinh đối với sức khỏe.
Nếu bạn mắc lõm ngực bẩm sinh ở mức độ nhẹ, bệnh sẽ gây ra tình trạng vai rủ xuống và hướng về phía trước.
Khiến ảnh hưởng đến sự tự ti và hình ảnh của người bệnh sẽ dẫn tới những trầm cảm và tự ti về mặt hình thể.
Những người mắc bệnh này thường sẽ tránh các môn thể thao khiến cho họ che giấu đi bệnh như bơi lội.
Bệnh còn gây ảnh hưởng đến sự lựa chọn trang phục và thể hiện bản thân trước mọi người xung quanh.
Biến chứng có thể gặp khi bệnh lõm ngực bẩm sinh không được điều trị kịp thời.
Các dị tật lõm ngực ở mức độ nhẹ thường không có triệu chứng, do đó không có biến chứng.
Tuy nhiên, nếu biến dạng nghiêm trọng hơn, có thể tác động mạnh tới chức năng tim và phổi, biểu hiện qua.
Đau ngực, mệt mỏi, khó thở khi gắng sức, nhiễm trùng đường hô hấp tái phát, hen phế quản, hồi hộp đánh trống ngực.
Tiếng thổi ở tim do hở van hai lá, rối loạn nhịp tim và ngất.
Các triệu chứng của bệnh là khác nhau, tùy thuộc vào mức độ lõm ngực của mỗi người.
Do đó, khi có bất kỳ triệu chứng bất thường nào, hãy đi khám bệnh ngay để được trần đoán và điều trị kịp thời.
Thành ngực bị biến dạng bất thường, có những dấu hiệu hay triệu chứng ở tim hoặc phổi như khó thở, đau ngực.
Rối loạn nhịp tim, hồi hộp đánh trống ngực, mệt mỏi không rõ nguyên nhân, khả năng vận động kém hơn so với bạn cùng tuổi.
Cho đến nay, nguyên nhân gây ra bệnh vẫn chưa được xác định, do đó đến khi các nhà nghiên cứu tìm ra nguyên nhân cụ thể thì bạn không thể phòng ngừa được nó.
Bởi vì đây là một bệnh lý bẩm sinh.
Lõm ngực bẩm sinh là một biến dạng lồng ngực bẩm sinh do sự phát triển bất thường của một số xương sườn và xương ức làm cho lồng ngực bị lõm xuống.
Bệnh vừa gây chèn ép tim phổi, gây ra đau ngực khi gắng sức, vừa ảnh hưởng đến thẩm mỹ khiến cho người bệnh mất đi sự tự tin.
Nếu bạn mắc lõm ngực bẩm sinh ở mức độ nhẹ, bệnh sẽ gây ra tình trạng vai rủ xuống và hướng về phía trước.
Khiến ảnh hưởng đến sự tự ti và hình ảnh của người bệnh sẽ dẫn tới những trầm cảm và tự ti về mặt hình thể.
Những người mắc bệnh này thường sẽ tránh các môn thể thao khiến cho họ che giấu đi bệnh như bơi lội.
Bệnh còn gây ảnh hưởng đến sự lựa chọn trang phục và thể hiện bản thân trước mọi người xung quanh.